Kể từ đây, cuộc đời cậu bé Việt bước sang trang mới, ẩn chứa nhiều bí ẩn và thu hút sự tò mò của dư luận.
Doanh nhân Mỹ Larry Hillblom, sinh năm 1943, từng tốt nghiệp trường luật Đại học Berkeley, bang California.
Ông là tỷ phú nổi tiếng ở Mỹ, sở hữu khối tài sản 600 triệu USD với chuỗi nhà hàng khách sạn khổng lồ.
Phải là người sáng lập ra dịch vụ chuyển phát nhanh hàng không lớn nhất thế giới.
Năm 1969, ông cùng hai người bạn là Adrian Dasley và Robert Lynn thành lập công ty chuyển phát nhanh.
Lấy chữ đầu tiên của ba người ghép lại thành DHL.
Sau hơn 20 năm hình thành và phát triển, tập đoàn này đã mở rộng hơn 200 chi nhánh trên toàn thế giới.
Với 285.000 nhân viên làm việc, 420 máy bay chở hàng, hơn 100 tàu biển, 76.200 xe vận tải.
Kho hàng cùng các bất động sản khác.
Vào những năm 90, ông đã chi 40 triệu USD để trùng tu khách sạn Đà Lạt Place và sân gôn Đồi Cù.
Các khoản đầu tư khác bao gồm Novotel Đà Lạt, Novotel Phan Thiết, Sun Gold Ocean The Nest và căn hộ ven sông bên ngoài thành phố Hồ Chí Minh.
Khoản đầu tư được thực hiện thông qua một công ty mẹ ở Hồng Kông để tránh lệnh cấm vận của Mỹ đối với Việt Nam khi hai nước chưa được bình thường hóa quan hệ.
Năm 1993, Larry Hillblom đến Phan Thiết và ông rất ấn tượng.

năm một nghìn chín trăm chín mươi tám việc phân tích adn để xác định trong mười cậu bé ai là con thật của tỷ phú larry hugh bloom là một trong những cuộc chiến pháp lý lớn nhất trong lịch sử tư pháp mỹ
muốn xác định điều này cần phải có adn của ông hoặc cha mẹ
Cuộc chiến pháp lý lớn nhất trong lịch sử tư pháp Mỹ. Muốn xác định điều này, cần phải có ADN của ông hoặc cha mẹ. Khi ấy, người thân duy nhất của mẹ tỷ phú lại bất hợp tác.
Ở Mỹ, nơi Larry đã lớn lên và sinh sống, các dấu vết của nhà tỷ phú này cũng không còn, dù là một sợi tóc.
Các vật dụng cá nhân như quần áo, thậm chí dao cạo râu của ông Larry cũng biến mất một cách kỳ lạ.
Ngay tại các bệnh viện ở California, Saipan mà ông Larry từng đến chữa bệnh hoặc nhổ răng cũng không còn lưu giữ được gì.
Những chiếc xe hơi đắt tiền ông Larry từng sử dụng tại Mỹ cũng được rửa sạch sẽ bằng hóa chất.
Vô trùng từ trong ra ngoài hết sức kỹ lưỡng.
Luật sư đại diện gia đình các em bé đòi quyền thừa kế thuê hàng loạt thám tử vào cuộc.
Tuy nhiên, dù họ có giỏi bới lông tìm vết.
Soi mói khắp nơi những ngóc ngách mà họ nghi ngờ tỷ phú Larry đã từng đến thì cũng không phát hiện được dấu vết gì.
Trong khi đó, hồ sơ vụ kiện đã chồng chất, mỗi đứa bé đòi quyền thừa kế đều có cả chục luật sư đại diện.
Còn tổ chức quản lý di sản của tỷ phú Larry cũng thuê gần 100 luật sư để đấu tranh.
Bảo vệ cho tài sản gia đình ông Larry và tổ chức nghiên cứu y khoa Đại học California.
Đến cuối năm 1998, sau rất nhiều lần luật sư hai bên ngồi vào bàn thương thảo, vận động.
Mẹ ông Larry mới cho lấy mẫu xét nghiệm ADN.
Kết quả, chỉ có 4 trong 10 đứa trẻ mới chính thức là máu mủ của ông Larry Hillblum.
Bao gồm Nguyễn Bé Lori.
Nếu đồng ý, bốn đứa trẻ sẽ được hưởng bước đầu 300 triệu USD.
nhưng phải đóng thuế lợi tức và thuế liên bang gần một trăm tám mươi triệu usd

Vị chi, mỗi đứa trẻ nhận được 60 triệu USD.
Tổ chức nghiên cứu y khoa California nhận được 200 triệu USD miễn các loại thuế.
Thực tế, năm 2012, cậu bé Larry đủ 18 tuổi sẽ là người đứng tên số tài khoản ước tính lên đến gần 100 triệu USD.
Song Nguyễn bé Larry còn đi học, những người quản lý số tài sản đã thống nhất với gia đình bé rằng.
Làm thêm số tài khoản khổng lồ này bằng cách đầu tư vào nhiều lĩnh vực.
Năm 2015, khi Larry tròn 21 tuổi.
Cậu đã chính thức trở thành chủ nhân của số tiền siêu khủng và từ đó mọi thông tin về cậu bé không còn xuất hiện.
Đến nay, cả hai mẹ con bé Nguyễn bé Lori đã được nhập quốc tịch Mỹ.
Và sinh sống tại thị trấn Mariana thuộc đảo Saipan của nước Mỹ.
Năm 2012, triệu phú Nguyễn Bé Larry cùng với mẹ.
Hai người em cùng mẹ khác cha và người quản lý trở về thăm quê ngoại ở Bình Thuận.
Larry cùng gia đình bay về thành phố Hồ Chí Minh và đi thẳng ra Phan Thiết.
Cũng là nơi tròn 20 năm trước, tỷ phú Larry Hillblum đã bỏ hàng chục triệu USD.
Ra xây dựng khách sạn Novotel và sân golf Ocean Donetsk.
Rời Phan Thiết, gia đình Larry đã bay thẳng về Mỹ.
Toàn bộ chuyến về thăm quê hương của triệu phú trẻ được giữ bí mật tuyệt đối.
Có thông tin cho rằng Nguyễn Bé Larry đã tốt nghiệp một trường cao đẳng cộng đồng.
Và hiện đang sống ở Los Angeles của Mỹ.
Trong số bốn đứa trẻ năm ấy.
Dù đều được thừa hưởng khối tài sản khổng lồ từ người cha tỷ phú.
Sau Nguyễn bé Larry và người con trai còn lại là Junior Larry Hillblom.
Lại có hai cuộc đời hoàn toàn khác biệt.
Không có được hạnh phúc trọn vẹn như Larry, Junior Larry Hillblum.
Qua Mỹ mua nhà và định cư cùng gia đình ở Hope.
Sở hữu khối tài sản cách xù và trở thành triệu phú.
Song cuộc sống của Junior Larry Hillblum không nở hoa mà lại rơi vào bế tắc.
Khi lâm vào cảnh nghiện ngập và tù tội.
Vào nghiện ngập và bị đưa vào trung tâm cai nghiện ma túy để điều trị.
Năm 2015 đến 2016, Larry Junior Hillblum tiếp tục lên kế hoạch với những người khác nhiều lần buôn lậu chất cấm.
Hành vi này của anh cuối cùng đã bị phát giác và bị bắt để điều tra.
Đến ngày 21 tháng 9 năm 2021.
Hugh Bloom đã cúi đầu nhận tội trước tòa án liên bang Idaho và bị kết án.